Bộ Công Thương vừa cho biết trong thời gian qua có hiện tượng khi bị áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại.
Thì các doanh nghiệp sản xuất chịu ảnh hưởng đã tìm cách khắc phục bằng việc chuyển sản xuất ra khỏi nước đó.
Và trong khi có nhiều chính sách thuận lợi đối với đầu tư nước ngoài.
Thì Việt Nam cũng là một sự lựa chọn của các doanh nghiệp chuyển dịch sản xuất.
Từ năm 2017 đến quý 1 năm 2020, có thêm 7 vụ việc mới được khởi xướng điều tra.
Trung bình mỗi năm đã có hai vụ việc được tiến hành khởi xướng điều tra.
Bộ Công Thương đánh giá dù các bộ ngành đã nỗ lực cảnh báo hành vi lẩn tránh.
Siết chặt quản lý, giám sát, nhưng cho tới nay.
Nguy cơ lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại, gian lận xuất xứ vẫn đang gia tăng.
Để xử lý hiệu quả vấn đề này, Bộ Công Thương cho rằng bên cạnh nỗ lực của chính phủ.
Doanh nghiệp đóng vai trò quan trọng, mang tính quyết định để hạn chế nguy cơ bị khởi kiện lẩn tránh thuế.
Gian lận xuất xứ, Bộ Công Thương đề nghị doanh nghiệp không tham gia.
Tiếp tay cho các hành vi gian lận xuất xứ, truyền tải bất hợp pháp.